Chất ma túy. Hai đối tượng là Phạm Văn Tiến trú tại huyện Nghi Lộc và Đinh.
giang thành dũng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba sáu tháng tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản trước khi gây án cả hai bị cáo cùng chú tệ phường dương đông tp phú quốc tỉnh kiên giang
Tù về tội cố ý làm hư hỏng tài sản. Trước khi gây án, cả hai bị cáo cùng trú tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang. Theo cáo trạng, vào ngày 26 tháng 10 năm 2022, Kiệt điều khiển xe ô tô chở ông Trần Văn Thanh Bình là bố của Kiệt đến đường Nguyễn Trung Trực, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc để mua hải sản.
Tại đây Trần Tuấn Kiệt và ông Bình đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Huỳnh Văn Phồn và Giang Thanh Dũng.
Kiệt đã dùng tay đánh vào vùng mặt ông Phồn làm người này ngã đập đầu xuống đường, rồi tiếp tục dùng chân đá vào vùng đầu làm ông Phồn tử vong.
Sau đó Kiệt điều khiển xe ô tô chở ông Bình định bỏ đi thì bị Dũng cầm một thanh kim loại đập nhiều cái làm vỡ kính chắn gió phía sau của xe ô tô.
Sau khi biết ông Phồn tử vong, Kiệt đến công an thành phố Phú Quốc đầu thú.
Ngoài lĩnh mức án 12 năm tù, Kiệt còn bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 400 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp Hcm vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Văn Chiến, trú tại quận 7 về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 21 tháng 1, Chiến vào cửa hàng trang sức trong trung tâm thương mại trên đường Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1, lợi dụng lúc nữ nhân viên ra khỏi phòng.
Chiến lấy trộm ba vòng trị giá khoảng 2,6 tỷ đồng rồi bỏ vào túi giấy nhanh chóng ra khỏi cửa hàng.
Vào tối ngày 24 tháng 1, Chiến tiếp tục vào cửa hàng thời trang trong trung tâm.
Thương mại trên lấy trộm hai bóp cầm tay, một ví đựng thẻ, tổng giá trị tài sản khoảng 450 triệu đồng.
Từ tin báo của các bị hại, công an quận 1 khẩn trương vào cuộc điều tra, trích xuất hình ảnh camera tại các khu vực mua sắm ở hai cửa hàng nói trên để truy xét kẻ gian.
Vào ngày 26 tháng 1, các trinh sát đã đưa Chiến về trụ sở để làm rõ.